Dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, thành phố Hồ Chí Minh chuẩn bị nguồn hàng bình ổn thị trường với tổng giá trị trên 7.200 tỷ đồng.
Đồng thời tổ chức hơn 4.200 điểm bán hàng bình ổn để phục vụ người dân, công nhân lao động vùng sâu, vùng xa.
Theo Sở Công Thương Tp Hcm, hàng bình ổn thị trường Tết đã được phân phối đến hơn 4.200 điểm bán.
Trong đó có hơn 1.000 điểm bán được tổ chức tại vùng ven và ngoại thành.
Điểm bán phục vụ công nhân tại các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Dịp Tết Canh Tý này, thành phố Hồ Chí Minh chuẩn bị nguồn hàng hóa thiết yếu cung ứng cho thị trường với tổng giá trị hơn 19.000 tỷ đồng.
Trong đó có trên 7.200 tỷ đồng hàng bình ổn thị trường.